Trong thời gian gần đây, nhiều cơ quan công sở đang hình thành thói quen chào cờ Tổ quốc vào buổi sáng.
Những buổi lễ trang nghiêm không chỉ trở thành một nét đẹp văn hóa mà còn qua đó giúp nâng cao tinh thần yêu nước, niềm tự hào và hăng say, cống hiến cho xã hội.
Qua cái việc chào cờ thì chúng tôi thấy rằng là một số anh em đã trưởng thành rõ rệt về tư tưởng, về chất lượng công việc được giao.
Đặc biệt là việc thực hiện quy chế văn hóa công sở và cái tác phong phục vụ nhân dân và đối tượng và đơn vị khi đến giao dịch với cơ quan bảo hiểm xã hội. Thì.
Đây cũng là một cái việc làm rất là quan trọng để cơ quan thực hiện tốt cái nhiệm vụ chính trị được giao ở trên địa bàn địa phương.
Việc chào cờ buổi sáng ngày đầu tiên hàng tháng của Bảo hiểm xã hội huyện Cẩm Giàng được gắn kết với việc thực hiện cuộc vận động học tập.
Và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
việc chào cờ buổi sáng ngày đầu tiên hàng tháng của bảo hiểm xã hội huyện cầm giang được gắn kết với việc thực hiện cuộc vận động học tập
Và làm theo tấm gương đạo Hồ Chí Minh theo chỉ thị 05.